Lãnh đạo tỉnh Hậu Giang tổ chức đoàn kiểm tra công tác khắc phục hậu quả do trận dông lốc xoáy xảy ra ngày 3 tháng 8, làm sập và tốc mái 153 căn nhà và 5 phòng học ở các huyện thị trên địa bàn.
Trong đó huyện Phụng Hiệp là địa phương chịu thiệt hại nhiều nhất với 3 căn nhà bị sập, 55 căn nhà và 2 phòng học bị tốc mái. Rất may không có thiệt hại về người.
Đến thăm các hộ dân bị thiệt hại, đồng chí Lữ Văn Hùng, Bí thư Tỉnh ủy Hậu Giang đã ân cần thăm hỏi, động viên bà con, đồng thời trao 3 triệu đồng hỗ trợ cho mỗi hộ dân bị thiệt hại nhằm giúp đỡ người dân sửa chữa lại nhà cửa, vượt qua khó khăn trước mắt, sớm ổn định cuộc sống.